Tại khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, hiện có hàng chục biệt thự thuộc dự án Kỳ quan thế giới và nghỉ dưỡng cao cấp đã xây dựng xong phần thô nhưng lại bị bỏ hoang 5 năm nay. Điều này thì khiến cho hàng loạt căn biệt thự xuống cấp nặng.
điều này thì khiến cho hàng loạt căn biệt thự xuống cấp nặng
điều này thì khiến cho hàng loạt căn biệt thự xuống cấp nặng